Thông tin về phiên xét xử vụ sách giả, thay vì xét xử liên tục 7 ngày như dự kiến ban đầu.
Sau 4 ngày làm việc và chiều ngày hôm qua, hội đồng xét xử đã cho 36 bị cáo nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Số bị cáo này, 31 người bị xét xử ở các tội sản xuất buôn bán hàng giả mà cụ thể là sách giả.
Trong đó bị cáo Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Hưng Phát cầm đầu.
Tất cả họ ở lời sau cùng đều thừa nhận hành vi phạm tội mà Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội thực hành công tố tại tòa.
Ở nhóm còn lại là các bị cáo Trần Hùng, cựu cục phó quản lý thị trường, cựu tổ trưởng tổ 304 Tổng cục Quản lý thị trường.
Lê Việt Phương, Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 17, Phạm Ngọc Hải cùng Thành Thị Đông Phương.
Đều là kiểm soát viên đội quản lý thị trường số 17 và cuối cùng là Nguyễn Duy Hải, lao động tự do.
Trong số này, 4 bị cáo nói lời sau cùng cũng nhận tội, bày tỏ ăn năn, hối lỗi, xin hưởng hình phạt nhẹ nhất.
Chỉ duy nhất bị cáo Trần Hùng từ khi bị khởi tố bắt tạm giam cho đến ngày cuối cùng ở phiên sơ thẩm này.
Đều một mực kêu oan, khẳng định không hề nhận 300 triệu đồng từ người môi giới Nguyễn Duy Hải.
Sau khi các bị cáo nói lời sau cùng, hội đồng xét xử tuyên bố sẽ cần nhiều thời gian để xem xét đánh giá kết quả tranh tụng.
Cũng như các chứng cứ buộc gỡ tội cho đến lúc này.
Do đó, hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào 9 giờ sáng ngày 27 tháng 7.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh vừa triệt phá chuyên án, bắt giữ nhóm 6 đối tượng hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã sử dụng mạng Internet thông qua trang web quản lý có địa chỉ là 2cas.pro.
Để quản lý, điều hành hoạt động cho vay tín dụng đen.
Tính đến nay, các đối tượng đã cho khoảng 2.200 lượt vay với mức lãi từ 109,5% đến 219% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng dùng để cho vay là khoảng 81 tỷ đồng, thu lời bất chính khoảng 18,5 tỷ đồng.
Các đối tượng này đều từng có tiền án tiền sự.
Rạng sáng ngày hôm qua tại địa phận bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với công an huyện Mộc Châu.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Đối tượng là Quàng Văn Quyết, trú tại bản Hủy Nhương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng thu giữ vật chứng gồm 150 túi, bên trong chứa 27.000 viên ma túy tổng hợp.
Ba điện thoại di động và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Quảng Văn Quyết khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực cửa khẩu Triềng Khương.
Huyện Sông Mã định mang về xuôi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó, một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa bị triệt xóa, bắt giữ 5 đối tượng.
Thu giữ hơn 350 gam ma túy đá và ma túy khay.
Thông tin từ Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ngày 18 tháng 7, công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang Trương Văn Thành và Lê Quốc Tuấn.
Đang tàng trữ 4 gói ma túy đá tại khu phố 5 phường Long Bình.
Khám xét nơi ở của Tuấn thu giữ 5 gói ma túy đá và hàng khay.
Khai thác hai đối tượng, công an khám xét khẩn cấp căn hộ trung cư của Nguyễn Thị Kim Trang.
Thu giữ gần 300 viên ma túy, 7 gói ma túy đá và ma túy hàng khay cùng 3 cân điện tử.
Tại đây bắt giữ thêm 3 đối tượng, riêng Trang tại thời điểm đó không có mặt tại căn hộ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ đối tượng.
Gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Đối tượng bị bắt giữ là Mai Dương Đông, trú tại phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang.
Đã gây ra hai vụ cướp giật vào các ngày mùng 10 và 15 tháng 7 tại phường Vĩnh Hải.
Do không có tiền tiêu xài, Đông thường xuyên điều khiển xe máy chạy lòng vòng.
Quanh địa bàn các xã phía Bắc thành phố Nha Trang, lợi dụng sự sơ hở của người đi đường.
Để cướp giật tài sản. Vật chứng trong hai vụ cướp giật nói trên là một điện thoại iPhone và ví cầm tay.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tiếp xảy ra.
Những vụ cướp manh động và táo tợn gây xôn xao dư luận.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ các đối tượng.
Chiều ngày 17 tháng 7 năm 2023, một vụ cướp táo tợn xảy ra trên phố Ngô Quyền.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Ngay sau đó, đối tượng đã bị người dân khống chế.
Và bàn giao cho công an phường Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Công Xuân, sinh năm 1989, quê ở Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Nguyên nhân là do túng thiếu tiền. Tôi đang ngồi uống nước thì thấy có hai người phụ nữ.
Bước từ trong tiệm vàng đi ra thì trên tay cầm một cái túi xách.
Hai người phụ nữ ngồi ở trên xe đạp điện.

Như vậy thì tự nhiên trong đầu tôi nảy sinh ý định là giật cái túi xách đó.
Cũng trong ngày 17 tháng 7 năm

Thành phố Hà Nội, phát hiện một thi thể nam giới đã tử vong với nhiều vết thương trên người.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Đông Anh xác định đây là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Nghi vấn giết người, cướp tài sản nên đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Công an tp Hà Nội tiến hành điều tra làm rõ.
Sau 30 giờ khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng là Lê Văn Công.
Sinh năm 1990, khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh. Chỉ có kế hoạch của em chỉ là giết người và cướp của thôi. Bất chợt thôi, tại vì Grab với cả xe thiết thì nhiều lắm ạ. Thì em đi một dạo thì em bất chợt thì em làm luôn. Em bắt ngẫu nhiên với một người đấy thì người ta cũng là người xấu số.
Qua hai vụ việc trên cho thấy, hành động của các đối tượng đều rất manh động và liều lĩnh.
Chúng bất chấp tất cả để thực hiện hành vi phạm tội.
Song với sự vào cuộc nhanh chóng kịp thời của lực lượng công an.
Các đối tượng lần lượt đã bị bắt giữ, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân. Về thực tế về nhân thân và lai lịch của đối tượng thì đã được cơ quan cảnh sát điều tra là xác minh.
tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân
Tuy nhiên thì cũng có những cái là đối tượng thể hiện ra cái việc là giống với cả bệnh lý để nhằm tạo ra cái vỏ bọc cho mình để lấy được những cái sự khoan hồng của pháp luật.
Thủ đoạn của đối tượng đánh giá là rất là tinh vi và có sự chuẩn bị trước và có tự thông thuộc địa bàn.
Nên là mới điều bị hại đến cái nơi vắng vẻ, ít người qua lại và lại gây án vào ban đêm.
Trước tình hình trên, để nâng cao công tác phòng.
Ngừa đấu tranh bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để tội phạm có điều kiện thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Công an phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bắt giữ phạm nhân Lê Thanh Dầu.
Sinh năm 1969, trú tại tỉnh Kiên Giang, theo quyết định truy nã của trại giam An Phước, Bộ Công an.
Sau khi phát hiện phạm nhân Giàu bỏ trốn, giám thị trại giam An Phước đã ký quyết định truy nã.
Thông báo đến công an các đơn vị địa phương hỗ trợ truy bắt, đồng thời cử lực lượng truy tìm phạm nhân.
Khi bỏ trốn, Giàu lấy trộm quần áo và một chiếc xe máy của cán bộ trong trại giam.
Sau đó điều khiển xe máy di chuyển về phường An Phú, thành phố Thuận An là nơi ở của Giàu trước khi bị bắt giam.
Hiện tại công an phường An Phú đang làm thủ tục bàn giao phạm nhân Giàu cho trại giam An Phước xử lý theo quy định.
Giàu đang chấp hành án phạt 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 28 bị cáo về tội hủy hoại rừng.
Tất cả các bị cáo này đều trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 4 năm ngoái, qua kiểm tra phát hiện diện tích rừng lớn bị phá tại xã Yatermốt, huyện Ea Súp.
Tiến hành điều tra, cơ quan điều tra xác định có 449,25 ha rừng bị hủy hoại.
Đã xác định được 4 nhóm cá nhân gồm 28 đối tượng liên quan.
Do muốn có đất để canh tác nên các đối tượng đã sử dụng cưa xăng và dao hủy hoại gần 16 hectare rừng, thiệt hại hơn 72,5 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 20 bị cáo mức án từ 2 năm đến 6 năm tù giam.
Năm bị cáo cùng mức án 3 năm tù treo, một bị cáo 3 năm cải tạo không giam giữ và hai bị cáo 2 năm cải tạo không giam giữ cùng về tội hủy hoại rừng.
Số diện tích rừng bị phá hoại còn lại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Khuya ngày hôm qua, vụ cháy xảy ra tại cửa hàng quần áo ngay trong chợ Đồng Xoài, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã thiêu rụi nhiều tài sản.
Vào khoảng 10 rưỡi đêm, lửa bất ngờ bùng phát từ trong cửa hàng quần áo rồi lan mạnh, khói bốc nghi ngút.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước điều động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng triển khai phương án khống chế.
Sau khoảng nửa giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi một số tài sản trong cửa hàng quần áo.
Rất may thời điểm xảy ra cháy, cửa hàng quần áo đóng cửa không có người bên trong nên không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Còn liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong xảy ra vào trưa ngày hôm qua, Công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, xe tải Vĩnh Phúc lưu thông tại đoạn đường gần cổng khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh thì xảy ra va chạm với xe máy đi cùng chiều do một phụ nữ điều khiển chở hai trẻ em.
Sau cú va chạm mạnh, xe máy bị văng ra cuốn vào gầm xe tải khiến ba người trên xe máy tử vong.
Lái xe tải rời khỏi hiện trường, sau đó đến cơ quan công an để trình diện. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào rạng sáng qua tại địa phận bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Quảng Văn Quyết, sinh năm 1999, trú tại bản Hủi Nhương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 150 túi bên trong chứa 27.000 viên ma túy tổng hợp, 3 điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Quảng Văn Quyết khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực cửa khẩu Triềng Khương, huyện Sông Mã, định mang về xuôi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Hải Dương, với hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng cùng ở phường Quang Trung, thành phố Hải Dương là Nguyễn Anh Dũng và Nguyễn Thế Hùng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Dương phát hiện bắt giữ. Dũng bị bắt quả tang tại khu vực trước cửa.
đối tượng là nguyễn anh dũng và nguyễn thế hùng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố hải dương phát hiện bắt giữ
Đối tượng bị bắt giữ là Mai Dương Đông, trú tại phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang. Đông là đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật vào các ngày 10 và 15 tháng 7 tại địa bàn phường Vĩnh Hải.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đông khai nhận do không có tiền tiêu xài nên thường xuyên điều khiển xe máy quanh địa bàn các xã, phường phía Bắc của thành phố Nha Trang, lợi dụng sơ hở của người đi đường để cướp giật tài sản.
Trong ngày 10 tháng 7, đối tượng đã cướp một điện thoại iPhone.
và ngày mười năm tháng bảy đối tượng đã cướp một điện thoại iphone
Đối tượng đã cướp một chiếc ví cầm tay của một phụ nữ. Hiện cơ quan công an đang xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Trần Mạnh Tiến sinh năm 1996, Nguyễn Văn Dự sinh năm 1997, Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1998 và Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 2004, cùng trú tại xã Phương Tú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khoảng đầu tháng 7, do có nhu cầu.
Trao đổi điện thoại nên Trần Mạnh Tiến đã có giao dịch đổi chiếc điện thoại iPhone XS Max lấy một chiếc điện thoại Samsung của một nam thanh niên trên mạng.
Sau đó, Tiến thấy chiếc điện thoại Samsung không giá trị bằng chiếc điện thoại cũ của mình nên đã nhiều lần liên hệ với nam thanh niên kia nhưng không được.
Sáng ngày 7 tháng 7, Tiến thấy một bài viết đăng bán điện thoại giống chiếc điện thoại cũ của mình.
Do nghĩ mình bị lừa lấy máy lỗi nên Tiến đã rủ Nguyễn Văn Dự, Nguyễn Văn Tiến, Nguyễn Văn Tuấn đi cùng với mục đích dọa lấy chiếc điện thoại.
Gặp người bán điện thoại, các đối tượng lao vào chửi bới đánh đấm rồi lấy giấy cầm đồ chiếc điện thoại.
Sau khi được người dân can ngăn, các đối tượng liền bỏ đi rồi mang giấy đến quán cầm đồ lấy chiếc điện thoại về.
Sau đó Trần Mạnh Tiến lại mang chiếc điện thoại đi cắm được 4.400.000 đồng.
Đến ngày 11 tháng 7, công an quận Cầu Giấy đã tiến hành triệu tập các đối tượng để làm rõ sự việc.
Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành kế hoạch về việc tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật trong mùa vụ sầu riêng hai nghìn.
Các đối tượng lợi dụng sự lơ là, thiếu cảnh giác, thiếu trông coi của các chủ vườn rẫy để cắt trộm sầu riêng.
Hoặc trộm cắp các tài sản giá trị như xe máy, máy bơm nước, máy xịt thuốc và tình trạng dọa nạt bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, giành giật, nâng ép giá.
Trong mua bán sầu riêng, các đối tượng sử dụng lời nói vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực uy hiếp chủ nhà vườn.
Hoặc các vựa thu mua sầu riêng để nâng ép giá, giành giật thu mua sầu riêng, hòng thu lợi nhuận bất hợp pháp.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật, người dân cần nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc đội cảnh sát hình sự công an huyện Crong Búc qua số điện thoại 02623 505 989 trực ban hình sự.
Hoặc 02623501002, đồng chí Bùi Đức Bình, đội trưởng đội cảnh sát hình sự.
Thưa quý vị, những năm gần đây, tình hình tội phạm giết người, nhất là giết người do nguyên nhân xã hội có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án mạng thương tâm đã xảy ra gây nhức nhối trong cộng đồng, phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Các đối tượng Phạm Văn Nam 18 tuổi, trú xã Ba Cung, huyện Ba Tơ, Phạm Văn Quốc 18 tuổi, Phạm Quốc Huy và Phạm Văn Tinh đều 19 tuổi.
Ở thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bị bắt về tội giết người.
Trước đó, sau khi mâu thuẫn với số thanh niên khác trong đám cưới, các đối tượng trên dùng hung khí tìm đánh người.
Nhưng đã đánh nhầm anh Phạm Đặng Huy ở xã Ba Thành, huyện Ba Tơ bị thương tích nặng.
Theo thống kê từ đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn tỉnh xảy ra 11 vụ giết người, làm chết 7 người, bị thương 7 người.
Nguyên nhân chủ yếu.
Của các vụ án giết người do mâu thuẫn gia đình, ghen tuông tình ái, thu tức, bộc phát nhất thời.
Cái hệ lụy của nó mà nếu mà để xảy ra thì phải nói rằng là cái tình cảm gia đình, rồi anh em, rồi xích mẻ, chia rẽ, rồi dẫn đến.
Có những nơi là dẫn đến cái điểm nóng, là dẫn đến cái việc là xảy ra trọng án giữa anh em trong gia đình.
Việc chủ động phát hiện sớm mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Tiền bạc, tình cảm hàng xóm là giải pháp phòng ngừa xã hội đóng vai trò quan trọng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền của công an, các tổ chức chính trị xã hội, mô hình hòa giải ở cơ sở.
Người có uy tín kịp thời giải quyết những bức xúc mâu thuẫn trong đời sống.
Để làm giảm và hạn chế cái tội phạm mà liên quan đến xuất phát từ cái nguyên nhân như là mâu thuẫn trong sinh hoạt cuộc sống ở địa phương.
Thì địa phương, từng địa phương chúng ta làm tốt cái công tác.
Là nắm tình hình cũng như là phát hiện và giải quyết kịp thời những cái mâu thuẫn đó ngay từ cơ sở.
Có thể là giải quyết xử lý hành chính hoặc là hòa giải, tổ chức hòa giải cộng đồng để mà triệt xóa cái nguyên nhân điều kiện để phát sinh cái tội phạm nguy hiểm.
Qua các vụ án mạng đã xảy ra, dù do mâu thuẫn bộc phát nhất thời hay âm ỉ kéo dài.
Đều có một điểm chung là khuynh hướng sử dụng vũ lực để giải quyết của những người có liên quan.
Trong cơn tức giận, thiếu kiềm chế rất dễ dẫn đến hậu quả.
Đáng tiếc. Do vậy, khi có mâu thuẫn xích mích nảy sinh trong cuộc sống.
Mọi người cần bình tĩnh giải quyết dựa trên quy định của pháp luật và đạo đức xã hội.
Thời gian qua, nhiều đối tượng đã lợi dụng tiện ích từ ứng dụng công nghệ để lừa đảo trực tuyến nhằm chiếm đoạt tài sản.
Để tránh bị mất tài khoản và rơi vào bẫy.
Người dùng tuyệt đối không chia sẻ thông tin đăng nhập tài khoản Facebook với bất kỳ ai hoặc bất kỳ dịch vụ nào.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa ra cảnh báo.
Về 24 hình thức lừa đảo đang diễn ra trên không gian mạng Việt Nam.
Các hình thức lừa đảo này nhắm vào các nhóm đối tượng gồm.
Người cao tuổi với 15 hình thức lừa đảo thường xuyên.
Trẻ em với ba hình thức dẫn dụ trên mạng.
Sinh viên thanh niên với 13 hình thức.
Công nhân, người lao động, nhân viên văn phòng bị dẫn dụ với 19 hình thức lừa đảo.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, trong kết quả thí điểm kiểm tra thu chi tiền công đức tại tỉnh Quảng Ninh.
Chùa Ba Vàng và hơn 50 chùa khác không báo cáo tiền công đức.
Số liệu của Bộ Tài chính cho thấy tổng số thu chi tiền công đức tài trợ.
Tại các di tích năm 2022 là 70,8 tỷ đồng.
Không bao gồm các khoản công đức tài trợ bằng hiện vật, công trình xây dựng.
Bằng khoảng từ 40 đến 60% số thu công đức tài trợ của năm 2000.
Thời điểm trước khi xảy ra đại dịch covid mười chín.
Tổng số chi là 54,4 tỷ đồng, tổng số thu là 61 tỷ đồng.
Không bao gồm các khoản công đức tài trợ bằng hiện vật công trình xây dựng.
Gần bằng số thu của cả năm hai nghìn.
Tổng số chi là 29,4 tỷ đồng.
Sau khi loại trừ số di tích không có công đức.
Còn trên 50 di tích không có dấu liệu báo cáo.
Trong đó có chùa Ba Vàng ở Uông Bí thuộc di tích cấp tỉnh.
Được đánh giá là có số thu công đức tốt.